Kính thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Minh Hiếu, 36 tuổi, thường trú ở ấp Vĩnh Hữu.
Xã Hữu Thành, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long về hành vi làm tàng trữ lưu hành tiền giả.
Chiều 3 tháng 4, qua công tác trinh sát, Công an huyện Cầu Kè phối hợp Công an huyện Càng Long.
Và phòng an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiến hành kiểm tra một nhà trọ.
Tại ấp Trà Mẹt, xã Thông Hòa, huyện Cầu Kè, bắt quả tang Nguyễn Minh Hiếu đang tàng trữ tiền giả.
Qua kiểm tra và khám xét nơi ở, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 7 tờ tiền.
Có mệnh giá 500.000 đồng, 382 tờ tiền có mệnh giá 5.000 đồng, 144 phô tờ tiền chưa hành phẩm.
Có mệnh giá 5 đồng, một máy photo màu, ba dao loại cắt giấy và một số dụng cụ khác.
Dùng để in ấn tiền giả.
Quá trình làm việc, Nguyễn Minh Hiếu thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết khoảng 10 ngày trước.
Hiếu mua máy in đa chức năng để trong phòng trọ.
Sau đó Hiếu dùng tờ tiền mệnh giá 5.000 đồng thật, sử dụng máy in để photo thành nhiều tờ mệnh giá 5.000 đồng giả.
Để tiêu xài cá nhân.
Đến ngày 3 tháng 4, khi đang tàn trữ công cụ phương tiện làm tiền giả và số tiền giả trong phòng trọ.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và thu giữ.
Hiện vụ việc cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 11 tháng 4, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã cho phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ cháy một căn nhà trên địa bàn.
Khoảng 1 giờ cùng ngày, người dân thấy cháy bên trong căn nhà trên đường Phan Huy Ích.
Phường 15, quận Tân Bình.
Lúc này người bên trong căn nhà tháo chạy ra ngoài hô hoáng cùng người dân xung quanh.
Huy động bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình.
Điều phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Gần một giờ sau đám cháy được dập tắt.
Theo người dân tại khu vực, căn nhà nơi xảy ra cháy được ngăn làm hai khu vực.
Phía trước được chủ cho thuê để làm tiệm bánh ngọt, phía sau là nơi ở của gia đình.
Thời điểm xảy ra cháy, một nhân viên tiệm bánh ngọt ngủ lại trong chừng quán phát hiện cháy.
Nên đã thông báo cho mọi người bên trong căn nhà biết.
Toàn bộ 6 người đã kịp thoát ra ngoài an toàn trước khi lửa bùng phát mạnh.
Vụ cháy làm tiệm bánh hư hỏng, nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi, mái tôn đổ sập.
Ngoài ra, vụ cháy còn làm ảnh hưởng một tiệm hớt tóc liền kề.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được công an điều tra làm rõ. Sau 2 ngày xét xử và nghị án vào ngày hôm nay ngày 12 tháng 4, Tòa.
Án nhân dân tỉnh Quảng Ninh tiến hành tuyên án đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca cùng 12 bị cáo liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Nhận hối lộ và đưa hối lộ. Bị cáo Đỗ Hữu Ca bị tuyên 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Bị cáo Trương Xuân Đức bị tuyên 2 năm tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, 7 năm về tội đưa hối lộ. Tổng hợp hình phạt Trương Xuân Đức 10 Lĩnh 9 năm tù.
Vợ của Đức là Nguyễn Thị Ngọc Anh bị tuyên 18 tháng tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
3 năm tù với tội đưa hối lộ, tổng hình phạt là 4 năm 6 tháng tù. Các bị cáo khác chịu mức án tử hình, chịu mức án từ hình thức phạt tiền đến 6 năm 6 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, Trương Xuân Đức và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh trú tại Hải Phòng quản lý và điều hành 27 công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2022, vợ chồng Đức và Ngọc Anh đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính trên 41,2 tỷ đồng.
Tháng 10 năm 2022, Trương Văn Nam là cháu của Đức bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, đồng thời mở rộng điều tra vụ việc.
Đức đã bỏ trốn và bảo vợ đến gặp Đỗ Hữu Ca đã nghỉ hưu để nhờ vả.
Đỗ Hữu Ca yêu cầu vợ chồng Đức và Ngọc Anh chuẩn bị số tiền bằng 10% doanh thu bán ra hóa đơn trái phép, tương đương là 20 tỷ đồng và một số tiền để lo chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022, vợ chồng Đức và Ngọc Anh 4 lần đến gặp và đưa 35 tỷ đồng cho Ca.
Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức và Ngọc Anh thoát khỏi việc bị xử lý hình sự nhưng đã hứa hẹn để nhận tiền và sau đó chiếm đoạt.
Vào ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Thị Ngọc Anh bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Ngày 18 tháng 2 năm 2023, Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, Ca đã chủ động nộp lại số tiền 35 tỷ đồng nhận từ vợ chồng Đức và Ngọc Anh.
Trong khi đó, mở rộng điều tra vụ án sai phạm tại dự án khu dân cư Tân Thịnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam Nguyễn Quốc Viên Liêm.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư LDG về tội lừa dối khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định Nguyễn Quốc Vi Liêm, sinh năm 1979.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc công ty LDG đã có hành vi lừa dối khách hàng thông qua việc ký các hợp đồng bán nhà và quyền sử dụng đất tại dự án khu dân cư Tân Thịnh, thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng cho công ty này.
Liên quan đến sai phạm tại dự án khu dân cư Tân Thịnh, xã Đồi 61, huyện Trảng Bom, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hai bị can là lãnh đạo của công ty LDG về tội lừa dối khách hàng.
Khởi tố 5 bị can là lãnh đạo cán bộ một số phòng của huyện Trảng Bom về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xác định đến thời điểm thanh tra, công ty cổ phần LDG chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền thực hiện thủ tục giao đất, cho thuê đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Và chưa được cấp giấy phép xây dựng để thực hiện đầu tư xây dựng dự án khu dân cư Tân Thịnh.
Tuy nhiên, công ty này đã tổ chức thi công công trình từ năm 2018 đến năm 2020 gồm 680 căn nhà.
Trong đó 198 căn biệt thự, 290 căn nhà liền kề đã thi công xong, 192 căn nhà liền kề đang thi công dở dang.
Thưa quý vị, ngày nay với sự phát triển của công nghệ, việc mua sắm trên mạng đã thành thói quen hàng ngày của nhiều người.
Tuy nhiên thì cùng với sự tiện lợi này thì đây cũng là môi trường tiềm ẩn nhiều nguy cơ để các đối tượng lừa đảo núp bóng hoạt động.
Vừa qua, một đường dây bán điện thoại giả mạo trên các nền tảng mạng xã hội.
Với khoảng 7 bị hại tại địa bàn nhiều tỉnh thành trên cả nước với số tiền chiếm đoạt khoảng hơn 90 tỷ đồng.
Đã bị lực lượng công an phát hiện triệt xóa. Đây tiếp tục là lời cảnh báo đến quý vị.
Theo đó, nhóm đối tượng lừa đảo trên chiếm đoạt tài sản dưới hình thức lừa bán điện thoại di động giá rẻ trên các nền tảng mạng xã hội và thương mại điện tử.
Tại đây các đối tượng sẽ đăng tải hình ảnh của điện thoại thông minh chính hãng.
Nhưng giá chỉ giao động từ 1.500.000 đồng đến 2.500.000 đồng.
Sau đó giao hàng là.
Sản phẩm giả gồm các cuộn dây sạc, sạc dự phòng, điện thoại có phím giá rẻ.
Khi tiếp cận được khách hàng, các nghi phạm sẽ nhắn tin tư vấn sản phẩm và thuyết phục mua hàng.
Nhóm lừa đảo này yêu cầu khách hàng khi vừa nhận hàng thì phải thanh toán trước rồi mới được mở hàng ra kiểm tra.
Gọi điện ngay cho nó, gọi đại lại liên tục nhưng mà không người nghe máy. Để cho.
Khách nhận hàng thì chúng tôi sẽ ghi là.
Khách khi nhận hàng.
Không được bóc sưu mà chỉ được bóc vỏ hộp sau và phải thanh toán tiền cho bưu tá.
Sau đó thì mới được nhận hàng.
Sau khi khách hàng thanh toán tiền thì chúng tôi cắt đứt liên lạc và khách không liên lạc để bảo hành được ạ.
Và chúng tôi đã chiếm đoạt số tiền đó.
Theo cơ quan chức năng, đây là một đường dây hoạt động lừa đảo có tổ chức trên quy mô toàn quốc.
Với thủ đoạn hoạt động tinh vi và chuyên nghiệp.
Nhất là sự chỉ đạo chặt chẽ từ các đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng tuyển dụng và đào tạo nhân viên để thực hiện.
Các bước như lập các gian hàng trên sàn thương mại điện tử.
Shopee, Lazada, TikTok, Tiki, chạy quảng cáo và tư vấn sản phẩm cho khách hàng.
Qua đó từng bước dẫn dắt tâm lý khách hàng lọt vào bẫy của chúng.
Theo cái điều tra thống kê của Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số của Bộ Công Thương của chúng tôi hàng năm ấy.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là những cái mặt hàng mà có những cái giá trị thấp dưới 2 triệu.
Là những cái sản phẩm mà dễ bị lừa đảo nhất hoặc là dễ bị làm giả làm nhái nhất.
ở trên môi trường thương mại
Điện tử, họ bán ở trên những cái sàn với những cái giá thành thấp.
Nó tạo ra một cái thói quen tiêu sắm của người tiêu dùng.
Và người ta ưa chuộng những cái mặt hàng với giá thành như vậy.
Tâm lý người dân thì thấy quảng cáo chính hãng và giá rẻ thì rất là thích.
Nhưng mà đó là cái bẫy của các đối tượng lừa đảo qua mạng giăng lên.
Nên là đề nghị người dân là đối với những cái sản phẩm điện tử.
Cụ thể đây là điện thoại mà đối tượng quảng cáo chính hãng.
Mà giá rẻ bất ngờ như thế là phải đặt dấu chấm hỏi.
Nghi vấn là có vấn đề là để là thực hiện giao dịch.
Cho đảm bảo và không để mất tài sản.
Khi ra thực hiện giao dịch trên không gian mạng.
Triệt phá đường dây này, đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiến hành điều tra vụ án, lực lượng chức năng đã thu giữ.
Máy tính các loại, khoảng 3.000 điện thoại chất lượng kém, hàng giả.
Là công cụ các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Cùng nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Bước đầu có căn cứ xác định đường dây này hoạt động từ năm 2019 đến nay.
Ước tính lừa khoảng 7.000 bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Chiếm đoạt khoảng hơn 90 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Tạ Thanh Hải, trú tại phường Hòa Minh.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, năm 2018, Hải mua 5 lô đất có địa chỉ tại tổ 8.
Phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ với tổng diện tích là 1.956 m hai.
Loại đất trồng cây lâu năm của nhà anh Nguyễn Đức Tân.
Trú tại quận Cẩm Lệ và nhờ anh đứng tên.
Đồng thời Hải nhờ anh Tân mua thêm hai lô đất khác có diện tích là 1.300 m hai.
Và hơn 800 m hai cũng là loại đất trồng cây lâu năm.
Sau đó Hải đã nói dối với ông Văn Công Quang trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là mình có 17 m hai đất nông nghiệp, kêu gọi ông Quang góp vốn đầu tư 20 tỷ đồng.
Để xin chuyển đổi mục đích sử dụng đất thành đất kinh doanh dịch vụ và đất thổ cư.
Sau khi nhận được 20 tỷ đồng, Hải đưa cho anh Tân 10 tỷ để lo thủ tục pháp lý.
10 tỷ còn lại Hải dùng để tiêu xài cá nhân.
Sau một năm không thấy kết quả, ông Quang tìm hiểu thì biết lô đất Hải kêu gọi góp vốn.
Làm dự án không phải đất của Hải và số diện tích không đúng thực tế.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Công an tỉnh Kiên Giang đã bàn giao đối tượng và tang vật cho Ủy ban nhân dân xã Kiên Bình.
Huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang xử lý theo thẩm quyền 3 vụ 6 đối tượng.
Có hành vi khai thác khoáng sản trái phép bị bắt giữ vào rạng sáng ngày 12 tháng 4.
Theo đó, vào lúc 1 giờ 30 phút ngày.
Hai tháng 4, tổ công tác đồng loạt tiến hành bắt quả tang 3 vụ 6 đối tượng.
Đang dùng xe cuốc múc đất dưới lòng sông kênh T4 đổ lên xà lan để bán cho các nơi sản xuất gạch.
Tăng vật gồm 3 xe cuốc, 3 xà lan, 110 khối đất.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, các đối tượng đã tổ chức khai thác vào ban đêm.
Và không xuất trình được giấy phép khai thác của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Tổ công tác đã tạm giữ tang vật và tiến hành lập biên bản vụ việc.
Bàn giao cho chính quyền địa phương để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.